Nước sạch của công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà cũng đã có buổi họp kín. Hiện tại, tỉnh Hòa Bình đã chỉ đạo công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà nhanh chóng khắc phục sự cố, kịp thời cung cấp nguồn nước sạch đảm bảo chất lượng cho người dân. Ghi.